Sáng ngày 3 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ tiến hành xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Phan Hữu Dũng, can tội giết người, nạn nhân là anh Trương Văn Tý, người ngụ cùng ấp.
Theo cáo trạng, ngày 28 tháng 2 năm 2023, sau khi xả lúa, Phan Hữu Dũng lấy cuộn dây kim loại.
Buộc vào các đoàn tre rồi giăng khắp ruộng, sau đó đấu nối dây kim loại vào ổ cắm điện sinh hoạt.
Của gia đình để làm bẫy ngăn chặn chuột phá lúa.
Sau khi đặt bẫy, Dụng lấy than tre, xô nhựa, cành cây chắn đường đi vào ruộng nhưng không đặt biển cảnh báo có điện.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 1 tháng 3, Trương Văn Tý đi soi ếch qua phần ruộng của Dũng thì bị vướng vào dây điện.
Bị điện giật gây tử vong.
Sau đó Phan Hữu Dũng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra bắt khẩn cấp.
Căn cứ vào tính chất hành vi phạm tội và thái độ thành khẩn của bị cáo, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo Dũng 5 năm tù về tội giết người, đồng thời cấp dưỡng con nạn nhân Tý đến tuổi trưởng thành.